Tại Yên Bái, nhiệt độ ở các huyện vùng cao trên địa bàn tỉnh cũng liên tục giảm.
giao động từ 6 đến 13 độ C.
Các trường học nơi đây đã có nhiều giải pháp để phòng chống rét.
Bảo đảm sức khỏe và duy trì tỷ lệ chuyên cần của các em học sinh.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học và trung học cơ sở.
Xã Suối Giàng, huyện Văn Chấn, nằm trên độ cao hơn 1.300 mét so với mực nước biển.
Trong những ngày này, nhiệt độ tại đây đã hạ thấp từ 6 đến 10 độ C.
Trường có hơn 700 học sinh, chủ yếu là đồng bào dân tộc Mông.
Trong những ngày nhiệt độ xuống thấp.
Ban giám hiệu nhà trường đã chủ động triển khai các biện pháp phòng chống rét kịp thời để giữ ấm cho học sinh.
Bên cạnh đó, để giữ ấm và bảo đảm sức khỏe cho học sinh trong nhà trường.
Cán bộ y tế học đường thường xuyên kiểm tra sức khỏe.
Đồng thời bổ sung thêm chất dinh dưỡng qua các bữa ăn bán chú cho học sinh.
Thực hiện theo công văn chỉ đạo của Sở Giáo dục cũng như là phòng giáo dục về công tác phòng chống rét cho học sinh.
Đặc biệt là học sinh ở bán trú.
Thì nhà trường cũng đã thông báo tới phụ huynh học sinh.
Thứ nhất là có đủ áo ấm cho con em con cháu mình khi đến trường.
Thứ hai, về phía nhà trường thì nhà trường cũng tuyên truyền cho các cháu học sinh.
Cũng như là các thầy cô kêu gọi các thầy cô là có thể thêm, có hỗ trợ thêm.
Số áo rét cũng như là tất ấm cho các em khi mà các em không có đủ khi đến trường đến lớp.
Hai nữa là về chỉ đạo cho bên y tế.
Nhà trường tích cực theo dõi và tuyên truyền cho các em về phòng chống một số cái bệnh.
Thường gặp về cái khi mà chuyển mùa, đổi mùa, đặc biệt là như là bệnh ho.
Thì nhà trường cơ bản là không có học sinh là bị ốm.
Chúng tôi sẽ chỉ đạo các đơn vị trường thường xuyên theo dõi cái bảng dự báo về thời tiết.
Và theo dõi thời tiết theo từng ngày.
Về phía ban chỉ đạo phòng chống rét của đơn vị chúng tôi là đã có kịp thời liên lạc với tất cả các đơn vị trường.
Nắm bắt tình hình về tình hình rét.
Tại địa phương. Thế và chúng tôi cũng chỉ đạo các đơn vị trường là có các cái biện pháp phòng chống rét.
Như là chuẩn bị củi để cho học sinh sưởi ấm.
Rồi là chuẩn bị các cái lương thực thực phẩm dự trữ cho cái mùa đông này.
Tổ chức cho học sinh có các cái bữa ăn có nhiều chất dinh dưỡng hơn.
Để đảm bảo đủ sức khỏe để chống rét cho cái mùa đông này.
Việc chủ động phòng chống rét cho học sinh của cấp ủy, chính quyền và các nhà trường.
Tại những xã vùng cao của tỉnh Yên Bái trong thời điểm giá.
là việc làm hết sức khỏe cho học sinh
Sức cần thiết, góp phần duy trì ổn định mọi hoạt động học tập, giảng dạy.
Tạo điều kiện quan trọng trong thực hiện thắng lợi nhiệm vụ.
Năm học 2017-2018 trên địa bàn tỉnh Yên Bái.